Với ý nghĩa mang ánh sáng tới cho những bệnh nhân nghèo thông qua những chương trình phẫu thuật mắt miễn phí hàng năm.
Các bệnh viện cùng với các nguồn lực xã hội đã mang đến cho nhiều người dân vùng sâu, vùng xa cơ hội có một đôi mắt khỏe mạnh.
Phát huy hiệu quả sau nhiều năm thực hiện, năm nay Bệnh viện Mắt Hà Nội tiếp tục cùng các nhà tài trợ phối hợp với Sở Y tế các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa như Lào Cai, Cao Bằng, Bắc Kạn.
Tổ chức khám tầm soát các bệnh về mắt, thực hiện nhiều chương trình mổ nhân đạo.
Chúng tôi mong muốn rằng tất cả các bệnh nhân, những người nghèo trong cộng đồng đều được hưởng những kỹ thuật tốt nhất.
Với sự đồng hành này, những bệnh nhân đó sẽ được tiến hành phẫu thuật đem lại ánh sáng.
Chương trình cung cấp dịch vụ chăm sóc mắt giá thành thấp phục vụ cộng đồng cho các bệnh nhân nghèo với số lượng ca mổ nhân đạo hơn 15.000 ca mỗi năm.
Cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 540.000 người cao tuổi, người nghèo neo đơn.